Hội nghị triển khai thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự do Bộ Ngoại giao tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Thời gian qua, hoạt động di cư trái phép, đưa người di cư trái phép, mua bán người qua biên giới.
Mặc dù giảm đáng kể về số lượng do các biện pháp thắt chặt quản lý biên giới và hạn chế đi lại trong thời kỳ dịch bệnh COVID-19.
Nhưng vẫn diễn ra dưới hình thức tinh vi và phức tạp.
Hội nghị là dịp để đánh giá tình hình di cư của công dân Việt Nam ra nước ngoài.
Trong thời gian qua, công tác quản lý di cư của Việt Nam, đồng thời rà soát kết quả thực hiện triển khai thỏa thuận toàn cầu.
Về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự, gọi tắt là thỏa thuận GCM, nhằm tháo gỡ những vướng mắc.
Đề xuất giải pháp với những vấn đề nảy sinh, góp phần khắc phục tác động lâu dài của COVID-19 đối với di cư.
Các đại biểu cũng đã có nhiều ý kiến đóng góp trong công tác hoạch định chính sách về di cư quốc tế.
Cũng như nâng cao năng lực quản lý di cư quốc tế của Việt Nam.